Kính chào quý vị và các bạn.
Đông Bắc Bộ đã nằm sâu trong khối không khí lạnh và khô.
Không chỉ vậy mà khu vực còn liên tục đón nhận những đợt không khí lạnh tăng cường.
Nên thời tiết tại đây phổ biến là tạnh giáo, có nắng nhẹ và rét hành.
Thời điểm trưa chiều, độ ẩm có thể giảm xuống chỉ còn từ 40.
Nên các biện pháp bảo vệ đường hô hấp là cần thiết.
Về tình hình nhiệt độ, cao nhất trong cả 3 ngày tới đều ở ngưỡng là 20 23 độ.
Tối và đêm, nhiệt độ hạ về phổ biến ở mức là 14 đến 17 độ.
Không chỉ Đông Bắc mà Tây Bắc Bộ cũng đang chịu tác động của các đợt không khí lạnh liên tục tăng cường.
Thời tiết có phần quang mây hơn, có nắng vào ban ngày.
Dẫn đến hiện tượng phát xạ giảm nhiệt sâu về đêm và sáng sớm.
Phải đến ngày 12 tháng 11 thì tình trạng phát xạ nhiệt này mới không còn nữa.
Nhiệt độ trưa chiều trên khu vực lại có phần ổn định.
giao động từ 21 đến 24 độ trong cả 3 ngày tới.
Đến với khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Thời tiết tại Bắc Trung Bộ cũng không có nhiều biến động khi phổ biến là tạnh giáo, ít mưa, ngày nắng.
Còn khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế có mưa, thậm chí đạt lượng mưa vừa.
Người dân cần cảnh giác với các nguy cơ đi kèm.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới là 24 26 độ, trời rét ở miền Bắc khu vực.
Nơi có thời tiết đáng lưu ý nhất là các tỉnh Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Mưa rông lớn đang quẩn thảo nơi đây kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Lượng mưa phổ biến là từ 200.
Thậm chí khu vực Quảng Nam đến Phú Yên có thể lên tới 300 năm trăm linh mm, có nơi cao hơn.
Người dân cần đặc biệt lưu ý.
Do có mưa nên nhiệt độ cũng không thể tăng cao.
Trưa chiều ở trong ngưỡng là 25 hai mươi tám độ, trời xe lạnh về đêm và sáng sớm.
Vùng cao Tây Nguyên cũng chịu tác động của gió đông trên cao nên trời cũng có mưa.
Tuy nhiên, lượng và diện không lớn như ở khu vực Trung Bộ.
Trời có mưa tập trung vào chiều tối và đêm, ban ngày có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ ổn định ở ngưỡng là 28 ba mươi một độ trong cả 3 ngày tới.
Điểm dừng chân cuối cùng là Nam Bộ.
Nơi đây cũng có chung kiểu thời tiết với Tây Nguyên, đó là ban ngày nắng gián đoạn, chiều tối mưa rông.
Tuy nhiên, mưa rông tập trung vào cùng một thời điểm sẽ gây ra nguy cơ về ngập úng.
Người dân cần cân nhắc kỹ lưỡng lộ trình di chuyển cho phù hợp.
Về nhiệt độ, trưa chiều mai giao động trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Sau đó nhiệt độ giảm xuống mức là 29 ba mươi hai độ trong 2 ngày tiếp theo.